Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức họp báo thông tin về trường hợp trẻ mắc bệnh đầu nhỏ.
Nghi là có liên quan đến virus Zika xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Trường hợp trẻ mắc bệnh đầu nhỏ nghi do nhiễm virus Zika là cháu Hờ Lệ Mờ Lô sinh ngày 12 tháng 6 năm 2000.
Tại bệnh viện thị xã Buôn Hồ, con chị Hờ Bờ Lươm Mờ Lô, chú ở Buôn Tờ Lan, xã Cư Pơng, huyện Krông Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Ngay sau khi phát hiện trường hợp trẻ bị bệnh đầu nhỏ, Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên và Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Lấy mẫu huyết thanh của cháu bé xét nghiệm và cho kết quả dương tính với virus Zika.
Kết quả xét nghiệm 5 mẫu huyết thanh của những người cùng sống trong gia đình với cháu Hờ Lệ Mờ Lô.
Gồm bố, mẹ, bà ngoại, cậu và người con nuôi trong gia đình đều cho kết quả âm tính với virus sốt xuất huyết Dengue.
Để xác định cháu bé bị bệnh đầu nhỏ có liên quan đến virus Zika hay không.
ngày một tháng mười một năm hai nghìn mười sáu
2016, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế và trường Đại học Nagasaki tiếp tục lấy mẫu để xét nghiệm kiểm tra.